Công an tỉnh Lạng Sơn vừa triệt phá đường dây đưa người nhập cảnh trái phép vào Việt Nam, bắt giữ 4 đối tượng và 3 người đàn ông quốc tịch Trung Quốc.
Ngày 25 tháng 7, lực lượng công an phát hiện tại khu vực thuộc thôn Nà Nọng, xã Đề Thám, huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn.
Có một xe ô tô đang chở ba người Trung Quốc không có giấy tờ tùy thân nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Lái xe là Vương Văn Hải, trú tại huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận nhập cảnh vào Việt Nam để tiếp tục sang Campuchia tìm kiếm việc làm.
Từ lời khai của các đối tượng, lực lượng công an bắt khẩn cấp thêm Nông Thanh Tuấn, Nguyễn Mạnh Hùng và Bế Văn Thuận cùng chú huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn.
Đối tượng Tuấn khai nhận được một người phụ nữ Trung Quốc đặt vấn đề đưa ba người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Tuấn đồng ý, biết Hùng có khả năng đưa được người nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Tuấn đã liên hệ với Hùng và được báo giá là 90 triệu đồng một người.
Tuấn báo lại với phía bên Trung Quốc là 100 triệu đồng một người để ăn tranh lệch.
Sau đó Hùng thuê ba xe mô tô, trong đó có một xe do Bế Văn Thuận điều khiển để chở từ khu vực biên giới đến xe ô tô của Hải chờ sẵn.
Hải điều khiển xe đi theo hướng Na Rì, Bắc Cạn thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.